Chỉ cần gõ từ khóa mua thông tin khách hàng hay data khách hàng, ngay lập tức có hàng loạt trang web hay tài khoản Facebook giao bán.
Mặc dù giao bán công khai nhưng các đối tượng lại tỏ ra rất đề phòng khi giao dịch.
Nhiều lần mong muốn gặp trực tiếp của chúng tôi đều bị từ chối.
Chỉ sau thời gian dài trao đổi qua lại, khi có sự tin tưởng nhất định, chúng tôi mới hẹn gặp được một người bán.
12.000 khách hàng chung cư cao cấp đấy là bao nhiêu tiền?
Nếu mà chị lấy thì nó khoảng 50 triệu. 50.
năm mươi triệu ạ
Việc chính của chàng trai này là nhân viên kinh doanh cho một công ty chuyên về cung cấp dịch vụ viễn thông.
Còn bán data khách hàng chỉ là thêm.
hiện tại anh có trong tay danh sách khách hàng của các trung cư cao cấp
Thoại, địa chỉ chính xác.

mười là bao nhiêu tiền
mười là khoảng năm mươi triệu
Người ta là em có hết. Hiện tại, anh có.
Trong tay danh sách khách hàng của các chung cư cao cấp. Data khách hàng rất chuẩn đã được chọn.
10.000, danh sách 10.000. 10.000 nó khoảng 50 triệu. Ngân hàng nhiều khi là nó các bạn cũng khai thác rồi. Ngoài ra còn có data của các ngân hàng.
Cần ngân hàng gì chỉ cần gọi điện sẽ có.
Còn đây là tài khoản Facebook có tên Data Khách hàng VIP.
Với lời quảng cáo rất hấp dẫn, gói data này làm thay đổi sự nghiệp của bạn.
Tài khoản này tự giới thiệu đang nắm giữ tập khách hàng có số dư trên 5 tỷ của 22 ngân hàng.
Khi ngỏ ý muốn xin số điện thoại để liên lạc, tài khoản này cho biết chỉ liên lạc bằng tin nhắn ở đây.
Sau nhiều lần tiếp cận, tài khoản này gửi cho chúng tôi demo data khách hàng của một ngân hàng nhà nước.
Với đầy đủ thông tin như họ tên, địa chỉ, chứng minh thư, cả số dư tài khoản tiết kiệm của khách hàng ở đây.
Điều 38 Bộ Luật Dân sự năm 2015 quy định.
Đời sống riêng tư, bí mật cá nhân, bí mật gia đình là bất khả xâm phạm và được pháp luật bảo vệ.
Việc thu thập, lưu giữ, sử dụng, công khai thông tin liên quan đến đời sống riêng tư, bí mật cá nhân.
Phải được người đó đồng ý, trừ trường hợp luật có quy định khác.
Còn theo Nghị định 74 năm 2013 của Chính phủ, hành vi mua bán trao đổi trái phép.
Thông tin riêng của người sử dụng dịch vụ viễn thông.
Có thể bị phạt từ 50 đến 70 triệu đồng.
Những người có hành vi vi phạm này tùy vào tính chất, mức độ vi phạm.
Có thể bị xử theo điều 288 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung vào năm 2000.
Về tội đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Với khung hình phạt cao nhất là 7 năm tù.
Tài khoản của chị Hằng bỗng dưng biến mất.
10 triệu đồng.
Dù chị và người thân không thanh toán bất kỳ khoản tiền nào.
Sự việc xảy ra đã một thời gian nhưng đến nay chị vẫn chưa được giải quyết.
Tôi thì cũng không biết, tại vì tôi cũng không hay mua bán cái gì cả.
Nên là tôi cũng không biết là có bị lộ thông tin ra ngoài không thì tôi không biết.
Nhưng mà chỉ biết tự dưng buổi sáng ngủ dậy bị trừ hai lần trong tài khoản thôi.
Chứ còn cũng không biết là một lần trừ 50 triệu và một lần trừ 21 triệu.
Không biết là tại sao.
Nếu quả thực việc tài khoản bỗng nhiên bốc hơi là do dữ liệu cá nhân người dùng.
Bị các nhóm đối tượng giao bán thì sự nguy hiểm có lẽ không chỉ dừng lại ở mỗi cá nhân.
Nếu như các bạn và các cơ quan bảo vệ căn cước không tốt.
hoặc là bị hacker đánh vào hoặc cả tội phạm có tội chức
hoặc là bị hacker đánh vào hoặc cả tội phạm có tội chức đánh vào
hoặc là bị hacker đánh vào hoặc cả tội phạm có tội chức đánh vào
Để lấy trộm các cái lưu trữ của thẻ căn cước các bạn thì các bạn cũng mất hết thông tin.
Và ngược lại nó sẽ lấy thông tin đó để mà khống chế lại các bạn.
Thì đấy là một điều mà nó liên quan cá nhân và đồng thời liên quan đến cơ quan bảo vệ của công dân của mình.
Thì đấy là những cái điều mà chúng ta rất quan tâm.
Hiện nay hợp tác quốc tế đã báo động rất nhiều.

Theo tìm hiểu của chúng tôi, khi khách hàng đăng ký sử.
Dụng dịch vụ trên một diễn đàn thông tin.
Khách hàng đó sẽ được lưu trữ tại kho dữ liệu chung.
Phổ biến hiện nay là việc khách hàng mở tài khoản ở ngân hàng.
Mua bảo hiểm, đăng ký mạng viễn thông thì đều phải khai báo những thông tin cá nhân.
Như vậy, người quản trị của những nơi này đều có thông tin về khách hàng.
Nguồn thông tin này bị tin tặc lấy cắp hoặc do chính nhân viên của các đơn vị này tuồn ra bên ngoài cho những đầu nậu.
Các đầu nậu sẽ tổng hợp, phân loại.
Rồi giao bán thông tin của khách hàng.
Đó có thể là các sàn giao dịch bất động sản.
Dịch vụ gửi tin nhắn rác.
Các công ty bảo hiểm khác.
Và có thể cả những đối tượng có ý đồ xấu.
Đây là cả một cái gọi là ngành underground về chia sẻ thông tin khách hàng.
Mua bán, trao đổi những cái thông tin đấy.
Người mua những thông tin đấy thì cũng có rất là nhiều loại.
Có thể là có những thông tin quảng cáo.
Họ muốn sử dụng những cái thông tin đấy để mà họ.
Tạo ra những cái hình thức quảng cáo đúng với cả những cái đối tượng khách hàng.
Mà người lập ra quảng cáo muốn target vào.
Hoặc là cũng có những cái nhóm hacker khác muốn mua những cái thông tin đấy.
Để mà họ thực hiện những cái đợt tấn công với thế giới của trao đổi.
Và lấy những thông tin khách hàng này thì.
đây là một nguồn thu gồi rào cho những hacker bộ đen
Thu cũng rất là dồi dào.
Cho những cái hacker mũ đen. Thông tin.
Cá nhân bị mua bán là một trong.
Những nguyên nhân phiền toái mà rất nhiều người gặp phải khi liên tiếp nhận được những cuộc điện thoại chào mời quảng cáo.
Trung bình một tuần chắc cũng phải đến 3-4 cuộc.
Còn từ đâu thì đấy là do người ta tự giới thiệu.
Khi mà cuộc gọi bắt đầu thì là người ta sẽ tự giới thiệu người ta ở bên nào.
Có lần thì là bên nhà đất.
Bất động sản.
Môi giới bán chung cư.
Hoặc là dịch vụ làm đẹp.
Tôi cũng cảm thấy rất là khó chịu và tôi bản thân là người làm kinh doanh.
Tôi cũng hiểu được cái việc là các bạn bán hàng.
Qua điện thoại đó là công việc của các bạn.
Nhưng mà tôi cũng thường xuyên từ chối, nhưng mà đôi khi tôi rất là bực mình.
Hầu hết những người dùng điện thoại di động đều từng được một trung tâm nào đó gọi điện mời chào hoặc chăm sóc.
Phiền hà, mất thời gian, thậm chí bực bội, cáu gắt.
Nhưng rốt cuộc, chúng ta vẫn không thể trả lời được câu hỏi tại sao những thông tin thuộc về cá nhân lại có nhiều người biết đến vậy.

gây thiệt hại cho đơn vị bị làm giả

Những người bán sẽ đáp ứng ngay, không cần nhiều.
tuy nhiên tình trạng này vẫn không có dấu hiệu suy giảm

đây nha đây là cái tòa án ngày gần đây nhất

đến cái mức mà khám thật
Của bệnh viện cũng bất lực với tình trạng này. Đây nhá, đây.
Hành vi của họ đó đã có thể là đủ yếu tố để cấu thành tội danh là tội làm giả con dấu.
Giấy tờ tài liệu của cơ quan tổ chức được quy định tại điều 267 của Bộ luật Hình sự.
Và cái tội danh này thì theo Bộ luật Hình sự quy định thì nó có hai cái loại hình phạt chính.
Thứ nhất là hình phạt tiền.
Thì có thể là phạt tiền từ 5 triệu đồng đến 50 triệu đồng.
Và cái loại hình phạt thứ hai là hình phạt tù.
Nếu như mà cái hành vi đó.
Nó có thể gây cái hậu quả nghiêm trọng.
Hoặc là người ta thực hiện nhiều lần, vân vân.
Thì có thể là phạt tù từ 6 tháng đến 7 năm.
Đó là trường hợp đặc biệt nghiêm trọng.
Hình phạt xử lý dành cho hành vi làm giả giấy tờ đã có.
Không ít nhóm đối tượng đã phải chịu trách nhiệm trước cơ quan pháp luật.
Về hành vi làm giả, buôn bán giấy tờ giả.
Mà ở đây là giấy ra viện, giấy khám sức khỏe giả.
Tuy vậy, nhìn nhận một cách khách quan.
Thị trường giấy tờ giả.
Sẽ không thể lộng hành.
Nếu không có sự tiếp tay của nhóm khách hàng có nhu cầu.
Nói cách khác, tình trạng trên sẽ chỉ được kiểm soát.
Nếu chính người mua.
Phải chịu trách nhiệm với hành vi tiếp tay.
Lưu thông giấy tờ giả của mình.